Trước tình hình cơn bão số 6 có tên quốc tế là Naki có thể đổ bộ vào khu vực Trung và Nam Trung Bộ nước ta trong đêm mai mùng 10.
Thủ tướng vừa có công điện yêu cầu Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành địa phương không được chủ quan.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, chủ động chỉ đạo triển khai các biện pháp ứng phó một cách kịp thời, có hiệu quả.
Công điện yêu cầu các tỉnh ven biển tổ chức kiểm soát chặt chẽ việc ra khơi và hoạt động của tàu thuyền.
Tập trung giả soát, kiểm đếm các phương tiện tàu thuyền, thông tin kịp thời và hướng dẫn các phương tiện còn hoạt động trên biển.
Di chuyển thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm về nơi tránh trú an toàn.
Căn cứ diễn biến của bão, tình hình cụ thể tại địa phương, quyết định thời điểm và tổ chức thực hiện việc cấm biển theo quy định.
Tổ chức hướng dẫn di chuyển, gia cố, bảo đảm an toàn, giảm thiệt hại đối với hoạt động nuôi trồng thủy hải sản.
Ra soát phương án chuẩn bị lực lượng, phương tiện sẵn sàng sơ tán khẩn cấp dân cư ra khỏi các khu vực nguy hiểm khi có tình huống xấu.
Triển khai phương án đảm bảo an toàn cho người và tài sản đối với các hoạt động du lịch ven biển, kiểm soát, hướng dẫn giao thông.
Nhất là trên các tuyến đường ven biển, các cầu vượt biển để bảo đảm an toàn trong thời gian bão đổ bộ.